Nhằm tạo điểm vui chơi phục vụ khách du lịch và người dân, tỉnh Phú Yên đã đầu tư 68 tỷ đồng xây dựng tuyến đường đi bộ ven biển trên đường Độc Lập.
Đây là một trong những mục tiêu xây dựng thành phố Tuy Hòa trở thành đô thị ven biển xanh sạch đẹp và từng bước hiện đại.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, tuyến đi bộ có chiều dài hơn 1,15 km, kết nối với quảng trường mùng 1 tháng 4.
Vỉa hè được lát đá granite và xây dựng phối cảnh hai bên đường như một công viên rộng 6 ha và một số hạng mục khác.
Trong đó xây dựng 15 vị trí tiểu cảnh với các mô hình là danh thắng của địa phương nhằm tạo phối cảnh như một công viên trải dài hơn 1 km cùng 5 sân chơi rộng từ 1.200 đến 1.300 m2.
Hai đầu tuyến đi bộ là hai khu vực có nhà tắm nước ngọt, vệ sinh công cộng miễn phí, quầy thực phẩm nhanh và hai gian hàng kinh doanh sản phẩm lưu niệm, ba bãi xe rộng 1 hecta để phục vụ khách.
Để bảo vệ toàn bộ công trình, dọc bờ biển phía đông đường Độc Lập cũng được xây dựng hệ thống kè chống sạt lở cát.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Phú Yên, đến nay công trình đã hoàn thành hơn 80% giá trị khối lượng công việc và dự kiến đưa vào sử dụng cuối tháng 6 năm nay.